Khoảng 9 giờ 30 phút ngày 15 tháng 6, một vụ tai nạn liên hoàn giữa hai xe khách và một xe tải.
Khi đang vượt nhau trên đèo Bảo Lộc, khiến giao thông khu vực này bị ách tắc nhiều giờ.
Rất may là vụ tai nạn không gây thiệt hại về người.
Theo thông tin ban đầu, vào thời điểm trên, tài xế Đỗ Trọng Chiến điều khiển lên đèo Bảo Lộc.
Đã xảy ra va chạm với xe khách dường nằm do tài xế Phạm Văn Nhanh điều khiển xuống đèo.
Khi đó một xe khách dường nằm khác do tài xế Phạm Văn Đang đang điều khiển xuống đèo.
Đã đâm vào xe khách gặp tai nạn trước đó.
Vụ tai nạn khiến cả ba xe hư hỏng.
Lúc tai nạn xảy ra, trên hai xe khách có hơn 40 hành khách nhưng may mắn là không có thiệt hại về người.
Sau khi tai nạn xảy ra, lực lượng công an đã có mặt phân luồng, điều tiết giao thông.
Đồng thời điều tra làm rõ nguyên nhân vụ việc trên.